Chị Phương Thảo này, những ngày qua thì trời tương đối là nắng nóng.
Vậy thì liệu thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào ạ?
Vâng, thưa chị Hiền Minh cũng như là quý vị khán giả.
Nhiệt độ hầu hết các tỉnh thành trên cả nước thì vẫn tiếp tục cao.
Và Bắc Bộ, Trung Bộ thì trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất hơn 35 độ C.
Trung và Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, Nam Bộ vào chiều tối.
Thì có khả năng sẽ xảy ra mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời tiết lúc mưa lúc nắng như vậy thì chúng ta cũng nên hạn chế ra đường phải không ạ?
Quý vị cũng cần lưu ý là nếu phải ra đường thì hãy chuẩn bị mang ô và áo mưa.
Ngay cả khi trời nắng.
Bởi vì tôi thấy rằng những cơn mưa cũng đôi khi xuất hiện rất là bất chợt trong những ngày qua.